Tin chúng tôi vừa cập nhật, vào đêm hôm qua một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty Văn Phú trên địa bàn xã An Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Phóng viên truyền hình ANTV đã có mặt kịp thời để ghi nhận tình hình.
Vụ cháy được xác định xảy ra khoảng 21 giờ đêm ngày 3 tháng 9.
Diện tích cháy ước lượng khoảng 1.300 m2 trong khoảng tổng diện tích 7.000 m nằm trong điểm công nghiệp của xã An Thượng.
Sau khi nhận được tin báo, chỉ khoảng 10 phút sau, Công an huyện Hoài Đức đã điều động xe chuyên dụng cùng hàng chục lính cứu hỏa đã có mặt kịp thời tại hiện trường để tiến hành các phương án chữa cháy hiệu quả nhất.
Trước diễn biến phức tạp của đám cháy, các lực lượng chữa cháy thuộc Trung tâm 4, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an quận Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm đã nhanh chóng được chi viện phối hợp làm nhiệm vụ. Xuống hiện trường đám cháy sau thì xin chi viện của thành phố, phòng cháy chữa cháy thành phố và chi viện tất cả là 12 đơn 12.
trước diễn biến phức tạp của đám cháy các lực lượng trịa cháy thuộc trung tâm bốn lực lượng cảnh sát phòng cháy trịa cháy được tri viện với hợp làm nhiệm vụ